Thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại Hà Giang, Bộ Giáo dục và Đào tạo thành lập đoàn công tác kiểm tra. Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc bắt giữ các nghi can sau vụ nổ nhà máy hóa chất trên địa bàn tỉnh Tứ Xuyên khiến 19 người thiệt mạng.
Mở đầu bản tin là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào khoảng 16 giờ ngày hôm qua trên tuyến quốc lộ 4D từ thành phố Lào Cai đi Sapa, thuộc địa phận thôn Tòng Chú 2, xã Cốc San, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai đã phát hiện bắt quả tang ba đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ gần 25 kg ma túy đá.
Trong đó có 18 viên ma túy tổng hợp và một số tài liệu khác có liên quan.
Ba đối tượng là Sùng A Sình sinh năm 1992, trú tại bản Hội Trạ, xã Nậm Vì, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Đối tượng Thảo A Nhà sinh năm 1995 và A Hầu sinh năm 1988, cùng chú tại bản Nậm Nhừ 3, xã Nậm Nhừ, huyện Nậm Pò, tỉnh Điện Biên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy đá trên từ Điện Biên sang Lào Cai với tiền công là 208 triệu đồng.
Để triệt phá thành công đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy trên, ban chuyên án đã thành lập 3 tổ công tác theo dõi từng di biến động của các đối tượng.
Trong đó, một tổ theo sát tại những địa điểm cất vó đến khu vực thôn Tòng Chú 2, xã Cốc San, huyện Bát Sát.
Hai đối tượng xuống xe khách để di chuyển đến địa điểm giao hàng.
Xác định được đây là thời điểm để vây bắt.
Các mũi trinh sát đồng loạt ập tới khóa chặt vòng vây, bắt giữ thành công cả ba đối tượng cùng tang vật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cũng trong ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre tống đạt quyết định khởi tố bị can và quyết định bắt tạm giam đối với Nguyễn Nhật Trường.
Sinh năm 1990, ngụ xã Phú An Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre để điều tra về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Trước đó vào lúc 20 h ngày 12 tháng 11 năm 2017, do có mâu thuẫn trong lúc đi chơi.
Nhóm của Nhật Trường đã dùng hung khí, trong đó có cả súng bắn đạn bi để dằn mặt nhóm của Phạm Văn Phước sinh năm 1985 và Châu Tiến Quốc sinh năm 1986 cùng ngụ tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Sau vụ xô xát, Phước và Quốc bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Cho đến rạng sáng ngày 13 tháng 11 năm 2017, Phước tử vong, còn Quốc được chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy để tiếp tục điều trị.
Hiện cơ quan điều tra đang củng cố hồ sơ để đưa Trường ra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang vừa điều tra làm rõ nhóm đối tượng đánh người dẫn đến tử vong.
Trước đó, các đối tượng gồm Can Văn Vìn, Cam Văn Quyền, Hoàng Văn Long và Trần Văn Chiến cùng ở xã Tân Hoa, huyện Lục Ngạn đã hẹn Phạm Văn Đạt cùng chú tại địa phương đến một địa điểm trong xã.
Sau đó cả nhóm đã xông vào đánh khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Nguyên nhân của vụ việc được xác định là do mâu thuẫn cá nhân từ trước đó giữa Đạt và đối tượng Cam Văn Vìn.
Nên Vìn đã rủ ba đối tượng còn lại đánh để dằn mặt nạn nhân.
Tấn công nhiều người, khống chế con tin, những vụ án do người tâm thần gây ra luôn khiến dư luận bàng hoàng bởi tính bất ngờ, hậu quả nghiêm trọng và hết sức đau lòng.
Bởi nạn nhân trong các vụ án mà người tâm thần gây ra đa số lại là người thân ruột thịt.
Trong thời điểm mùa hè nắng nóng dễ làm cho bệnh tâm thần tái phát, cùng với đó là nguy cơ cho cộng đồng càng gia tăng.
Bởi hiện nay thì phần lớn các đối tượng tâm thần đều đang được quản lý, theo dõi, điều trị tại gia đình.
Sau đây là một ghi nhận tại tỉnh Cà Mau, địa phương đang có dấu hiệu gia tăng các vụ án mạng nghiêm trọng do người tâm thần gây ra.
Mặc dù đã hơn một tháng trôi qua, nhưng người dân ấp Mỹ Tân, xã Trần Thới, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau vẫn chưa hết bàng hoàng, kinh hãi khi chứng kiến một vụ án mạng do người tâm thần gây ra.
Nạn nhân tử vong mới 18 tuổi, còn đối tượng gây ra vụ việc đau lòng lại chính là người nhà của nạn nhân.
Và đang trong quá trình điều trị bệnh tâm thần. Bị nó vô bất ngờ đâu biết đâu, vô tới thì nó ụp vô là nó thì nó nhào vô là nó đâm luôn. Nó đâm là tôi vừa nghe nói anh Trơn ơi tha cho em, là gọi là nó vô là nhào vô, tôi nhào vô vừa bước vô tới là phóng nó gượt.
Cầm hai cái dao với cái kéo luôn. Một vụ việc đau lòng khác cũng xảy ra vào những ngày cuối tháng 4 năm 2018 tại xã Biển Bạch, huyện Thới Bình.
Hung thủ 36 tuổi.
Trong lúc phát bệnh về thần kinh đã đánh chết bà nội trên 90 tuổi sau khi đã đuổi đánh người thân trong gia đình. Về nó đi vòng vòng vòng không có thấy ai, không thấy ai rồi nó chở vô nó quậy tiếp. Nó quậy tiếp rồi đó là nó quánh tôi rồi.
Chỉ tính từ đầu năm đến nay, số vụ vi phạm hình sự liên quan đến người tâm thần tại tỉnh Cà Mau đã lên đến trên 10 vụ.
Bên cạnh các vụ án nghiêm trọng do người bệnh tâm thần gây ra, đã có.
Số vụ gây rối làm mất an ninh trật tự như la lối, quậy phá, thậm chí cầm dao chém loạn xạ giữa trung tâm huyện khiến nhiều người kinh hãi. Tôi thì.
ngay sau khi xảy ra các vụ phạm tội do người tâm thần gây ra
lực lượng chức năng của tỉnh cà mau đã đánh chết bà nội trên chín mươi tuổi sau khi đã đuổi đánh người thân trong gia đình
Lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã nhanh chóng vào cuộc điều tra và xác định rõ nguyên nhân.
Tuy nhiên, để ngăn chặn hành động nguy hiểm từ người bệnh tâm thần.
Thì trước hết các gia đình có người thân bị bệnh phải báo ngay cho các cơ quan chức năng để có sự hướng dẫn, can thiệp.
Đồng thời, chính quyền địa phương cũng cần tăng cường hơn nữa công tác nắm, giả soát, quản lý chặt số người bệnh trên.
Để có hướng điều trị thích hợp, kiên quyết ngăn chặn không để xảy ra những hậu quả đau lòng do những người bệnh tâm thần gây ra.
Vận chuyển vật liệu nổ trái phép, đối tượng Nguyễn Đức Hạnh, trú tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh phát hiện bắt quả tang vào rạng sáng ngày hôm nay.
Tiến hành khám xét, lực lượng chức năng thu giữ trên 200 kg thuốc nổ dạng thuốc bom, 1.000 kíp nổ và 49 mét dây cháy chậm.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hạnh khai nhận số vật liệu nổ nói trên Hạnh nhận trở thuê cho một đối tượng không quen biết.
Để tiêu thụ với số tiền là 1.500.000 đồng.
Được biết, đối tượng Nguyễn Đức Hạnh đã có một tiền án về tội vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
World Cup, cá độ, nợ nần, tiếp đó là trộm cắp, cướp giật và nhiều hành vi phạm tội khác.
Đây dường như là quy luật tất yếu của những con bạc.
Một đường dây trộm cắp xe máy vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Trong đó có rất nhiều đối tượng phạm tội do thua cá độ bóng đá.
Đây là đối tượng Phan Trung Phong, chú xã Chư Suê, huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Trong mùa World Cup 2018 này, do cá độ bóng đá qua mạng internet.
Nên Phong bị thua 65 triệu đồng và bị chủ cái nhiều lần đến đòi nợ.
Không có tiền trả, Phong đã đi trộm cắp ba chiếc xe máy của người dân ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Tuy nhiên, chưa kịp tiêu thụ thì đối tượng đã bị bắt cùng ba chiếc xe máy tăng vật.
Lợi dụng mùa World Cup, do say mê xem bóng, nhiều người thường để xe máy nơi hàng quán hoặc xung quanh nhà không có người trông coi.
Nên nhiều đối tượng từ tỉnh ngoài đã đến Đắk Lắk móc nối với đối tượng trên địa bàn trộm cắp xe máy.
Trong đó có nhóm 4 đối tượng Lê Duy Chiến, Nguyễn Văn Doanh ở tỉnh Bình Phước.
Vũ Văn Giỏi ở tỉnh Bình Thuận và Nguyễn Công Thành ở huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Cũng đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt xử lý.
Của các cấp các ngành, cuộc sống của người dân nơi đây đã cơ bản ổn định trở lại. Tuy nhiên, nhiều hộ dân nơi đây vẫn thiếu nước sinh hoạt do nhiều công trình thủy lợi, công trình nước sinh hoạt đã bị lũ cuốn trôi. Những ngày này, cuộc sống của nhiều hộ dân xã Mường Tè, huyện Mường Tè đang hết sức khốn đốn vì thiếu nước ăn uống và sinh hoạt.
Để có nước ăn uống sinh hoạt, người dân phải dùng ống dẫn nước đục từ những khe suối về.
Nhiều nhà phải dùng can đi hàng cây số để chở nước.
để có nước ăn uống sinh hoạt người dân phải dùng ống dẫn nước đục từ những khe suối về
trực tiếp đến sức khỏe và đời sống của nhân dân
Vào sáng ngày hôm nay, một đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đến Hà Giang để phối hợp làm rõ sự việc.
Đoàn công tác do ông Mai Văn Trinh, Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng, Bộ Giáo dục và Đào tạo dẫn đầu.
Đã lên Hà Giang để phối hợp cùng ban chỉ đạo thi của tỉnh này kiểm tra rà soát các khâu của kỳ thi.
Tìm ra câu trả lời trung thực nhất về việc điểm thi của Hà Giang cao bất thường với 36 trường hợp đăng ký dự thi khối A1.
Ông Trinh cho hay, quan điểm của Bộ là làm thật nghiêm, xử lý nghiêm.
Nếu phát hiện địa phương có gian lận trong kỳ thi, không loại trừ trường hợp nào.
Trước đó như đã đưa tin, dư luận đặc biệt nghi ngờ về kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 ở Hà Giang.
Theo thống kê thì ở khối thi A1 gồm toán, vật lý, tiếng Anh, Hà Giang có 36 thí sinh đạt trên 27 điểm.
Trong khi cả nước chỉ có 76 thí sinh đạt kết quả ở mức điểm này.
Tiếp tục với một vấn đề về lĩnh vực giáo dục.
Chỉ trong một thời gian ngắn nữa thôi thì công tác tuyển sinh vào lớp 1 năm học 2018-2019 sẽ được đồng loạt diễn ra ở khắp các địa phương trên cả nước.
Tại thành phố Bà Rịa Vũng Tàu, năm học 2018-2019, toàn thành phố có hơn 8.500 trẻ trong độ tuổi vào lớp 1, tăng hơn 2.300 trẻ so với năm học trước.
Và đây là áp lực rất lớn cho ngành giáo dục và đào tạo thành phố, làm sao để sắp xếp bố trí đủ chỗ cho học sinh lớp 1.
Khu vực có số trẻ vào lớp 1.
Nhất trong năm học 2018-2019 tại thành phố Vũng Tàu là phường 11 với hơn 1.100 trẻ, tăng hơn 200 trẻ so với năm học trước.
Trong khi đó, phường 11 chỉ có duy nhất trường tiểu học Phước Thắng, chỉ tiêu tuyển sinh là 525 học sinh.
Không đủ chỗ cho tất cả học sinh của phường, vì vậy có khoảng 300 trẻ phải điều chuyển sang trường tiểu học Hải Nam của phường 12.
Thì chúng tôi phải sắp xếp 46 em trên một lớp. Đối với lớp 1 là việc dạy vô cùng khó khăn.
Phòng ốc thì thiết kế theo cái quy định cũ, cho nên 46 em xếp vào lớp sẽ rất là chật chội.
Phường Thắng Nhất năm nay có gần 1.000 trẻ ra lớp 1, vì trong khu vực có nhiều khu chung cư mới đưa vào sử dụng.
Trường tiểu học Chí Linh ở phường Thắng Nhất được giao tuyển sinh gần 600 học sinh. Tuy nhiên, số học sinh thực tế đến thời điểm này đã lên 774 em.
Ngoài cái số lượng học sinh của các em mà trên địa bàn của phường Thắng Nhất.
Thì còn nhận các em học sinh ở phường Rạch Dừa và phường 10 một số lượng cũng khá cao.
Điều đáng ghi nhận trong công tác tuyển sinh lớp 1 tại thành phố Vũng Tàu năm nay là trước tuyển sinh 2 ngày.
Ban tuyển sinh ở các trường phối hợp với Ủy ban nhân dân phường đã gửi phiếu thông báo ghi rõ các quy trình, thủ tục, giấy tờ cần thiết đến từng gia đình có con em vào lớp 1.
Phân tuyến tuyển sinh từng ngày theo từng khu phố, tổ chức nhiều bàn tư vấn và tiếp nhận hồ sơ.
Thanh tra của Phòng Giáo dục và Đào tạo cũng luôn túc trực giám sát tại điểm tuyển sinh. Hầu hết phụ huynh đều hài lòng với công tác tổ chức này.
Tôi đến đây là lúc 7 giờ sáng thì đã thấy các cô đã đến tập trung đầy đủ rồi và đã vào vị trí ngồi làm việc.
Tôi đến thì các cô rất là nhiệt tình chỉ hướng dẫn cho tôi và làm việc rất là nhanh chóng, thuận lợi.
Trật tự ở đây rất là tốt, cách bố trí bàn ghế cho phụ huynh ngồi ở đây thì rất là đầy đủ, chu đáo.
Với hơn 8.500 trẻ vào lớp 1.
Để đảm bảo đủ chỗ học cho tất cả, các trường tiểu học của thành phố Vũng Tàu buộc phải thực hiện các giải pháp.
Như là tăng sĩ số học sinh trong một lớp, cắt giảm các lớp bán trú, sử dụng các phòng thực hành, phòng chức năng làm phòng học, vân vân.
Thực trạng này ít nhiều sẽ gây khó khăn và làm ảnh hưởng đến chất lượng dạy và học của các nhà trường trong năm học tới.